Cần phải có văn hóa đối thoại và trách nhiệm đối với người dân khi họ khiếu kiện.
Không để tình trạng khiếu kiện đông người vượt cấp diễn ra kéo dài như trong thời gian qua.
Đặc biệt là kéo về Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh gây mất trật tự an ninh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu như vậy khi phát biểu khai mạc hội nghị.
Về giải quyết tình hình khiếu kiện đông người hiện nay.
Cùng dự có bà Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, ông Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng yêu cầu các địa phương và bộ ngành liên quan.
Cần phải lưu ý văn hóa đối thoại, phải có trách nhiệm với người dân.
Tuyên truyền để đi sát dân và sát cơ sở.
Tôi đã đi trước đây hồi tôi làm phó thủ tướng, những cái vụ rất gay gắt, tôi hỏi bác có biết ông này không? Ông chủ tịch địa phương, tôi chưa bao giờ gặp ông chủ tịch huyện này. Hôm nay có ông chí bí thư tỉnh đang ngồi đây, tôi nói tôi chưa gặp ông này bao giờ. Những vấn đề gay cấn như vậy, chủ tịch bí thư huyện không xuất hiện thì mình làm cái gì? Chúng ta nói luật tiếp công dân chỉ thị 35 nói trách nhiệm chính quyền đối thoại với dân, nhưng ít có chủ tịch huyện nào, ít có chủ tịch xã nào định kỳ tiếp dân một cách đúng mức. Thủ tướng chỉ rõ, trong số 100 vụ khiếu kiện thì có đến 95 vụ khiếu kiện.
Về đền bù đất đai, giải phóng mặt bằng.
Nếu không có văn hóa đối thoại và giải quyết trí.
Tỉnh chí lý thì người dân sẽ sinh sống thế nào?
Phương thức sinh kế của người dân chưa giải quyết rõ.
Chúng ta nói lợi ích doanh nghiệp, phát triển kinh tế là đúng, là cần thiết.
Nhưng mà chúng ta nghĩ đến quyền lợi người dân một cách tương thích nhất định nào đó.
Một khía cạnh là phát triển tôi đồng ý, nhất là Thủ tướng Chính phủ.
Chính phủ thì bao giờ cũng lo sự phát triển là mục tiêu hàng đầu của bất cứ một cái chính phủ nào.
Nhưng mà chúng ta không ăn dân được, không giải quyết thỏa đáng đúng mức cái này được.
Thì chúng ta khó phát triển bền vững được.
Để hội nghị có ý nghĩa thiết thực, Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị cần phải đưa ra lợi ích hài hòa cho người dân.
Đồng thời phải đưa ra nhóm xử lý đối với những kẻ cầm đầu, lợi dụng tình huống để chống phá nhà nước.
Thủ tướng đề nghị dân ở địa phương nào thì chủ tịch, bí thư ở địa phương đó phải chịu trách nhiệm đưa dân về.
Lo cho dân và đối thoại với dân ở đó, phải tìm ra nguyên nhân chủ quan của các cấp chính quyền.
và những yếu kém trong lĩnh vực này.
Ở đâu cũng có chính quyền, nhưng có đối thoại với dân không? Tôi đề nghị các ông chí phải tìm nguyên nhân cho chủ quan của chúng ta là chính. Rồi những yếu kém của công tác quản lý nhà nước của chúng ta trong lĩnh vực này. Ở đâu có thanh tra này, ở đâu có công an này, cũng có sở tài.
Chủ tịch các huyện này, các ông chí có đối thoại với dân không? Các ông chí làm hết sức mình với dân chưa? Hay là đuổi gà qua đám giỗ thôi, nó qua qua qua vậy thôi. Đã tháo đáo giải quyết trường hợp đó chưa? Làm sao mà để tình dân bức xúc như vậy? Chúng ta đang nói chính phủ hay nhà nước do dân vì dân, nhưng mà dân tiếp tục tấn công chúng ta mạnh mẽ ở mọi địa bàn, mất ăn mất ngủ hết trơn, làm sao có tình trạng đó các ông chí? Hội nghị đã nghe các báo cáo tham luận đánh giá về nguyên nhân.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về hội nghị vào bản tin tiếp theo.